Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh vừa thực hiện thành công ca phẫu thuật cho trẻ sơ sinh nhẹ ký nhất từ trước tới nay.
Em bé sinh non trong tuần thứ 31 và nặng 900 g, mắc dị tật tim bẩm sinh.
Bé gái chỉ nặng 900 gram và được phẫu thuật khi mới 20 ngày tuổi.
Bé được chuyển đến bệnh viện trong tình trạng bị tật tim bẩm sinh nặng, hẹp eo động mạch chủ nên máu từ tim không thể nuôi được cơ thể.
Theo các bác sĩ, trường hợp này thì nguy cơ tử vong là rất cao nếu không được can thiệp phẫu thuật để cắt đoạn mạch hẹp.
Mặc dù bé mới 20 ngày tuổi nhưng các bác sĩ vẫn phải quyết định phẫu thuật để cứu bé.
Ca phẫu thuật diễn ra hết sức khó khăn do cơ thể của bé quá nhỏ, khó tiếp cận mạch máu và hệ hô hấp.
Hơn nữa, hệ thần kinh của bé cũng phát triển chưa được hoàn thiện.
Sau phẫu thuật gần một tuần, bệnh nhi hiện đã cai được máy thở, ngừng các thuốc trợ tim, ăn sữa tốt.
Các bác sĩ vẫn tiếp tục theo dõi và chăm sóc ở chế độ sinh non.